Chơi nghệ thuật mới từ Hoa lá cỏ khô. Xin mời quý vị hãy cùng gặp gỡ với.
Chị Nguyễn Trang Phương, người sáng lập nên xưởng hoa khô Savia. Xin chào chị Phương. Chào Thu Hà, chào quý vị và các bạn. Chị Trang Phương thân mến, xuất phát từ ý tưởng nào chị đã cho ra đời một sân chơi trải nghiệm từ hoa lá cỏ khô?
Bởi vì mình yêu các bạn nhỏ và yêu cuộc sống, yêu thiên nhiên.
Nên là mình đã cho ra đời xưởng trải nghiệm hoa khô Savia.
Xưởng hoa khô Savia được nghiên cứu và thành lập cách đây hơn 10 năm.
Và mình cho ra cuộc sống, ra cộng đồng để các bạn nhỏ được chơi, được trải nghiệm.
Và để cho mỗi chúng ta được trải nghiệm với các nguyên liệu của thiên nhiên Việt Nam được hơn 2 năm nay rồi.
Nguyên liệu cho những hoạt động trải nghiệm này thì chị
Trang Phương tìm kiếm tại đâu ạ?
Mình đi từ Bắc đến Nam đến miền Trung.
Thì mỗi một nơi, mỗi một vùng thì lại có những cái nguồn nguyên liệu khác nhau.
Và khi mà mình cảm nhận được cái vẻ đẹp của cái nguyên liệu đó.
Ví dụ như cái vỏ quả vừng ấy.
Thì cái vỏ quả nó hình dáng như cánh hoa.
Và có những cái loại quả ở trong thiên nhiên nó có cái hình dáng như là cái nụ nhị của nụ hoa.
Thế là mình mới nghĩ rằng là nếu như mà mình có thể mang được những cái nguyên liệu đáng yêu như thế này.
Hình dáng của những bông hoa, của những chiếc lá này.
Và lưu giữ nó.
Cũng như là thổi hồn cho những cái nguyên liệu đó thành những bông hoa thơm.
Và mình cũng mất khoảng hơn 7 năm nghiên cứu để lưu lại cái sự sống cho nguyên liệu của thiên nhiên Việt Nam.
Nguyên liệu chính tìm được đó là những cái nguyên liệu đến từ đồng quê.
Nó phải có mùa.
Ví dụ mùa vừng.
Hay là mùa bẹ ngô.
Hay là những cái lá cây như lá cây hoa ban.
Hay lá cây ngọc lam.
Không phải là bốn mùa chúng ta đều có thể thu lượm được.
Mà nó phải có mùa.
Và nguyên liệu già quá cũng không làm được.
Non quá cũng không làm được.
Mà phải.
Và thu lượm vào thời điểm bánh tẻ.
Đấy, đó là tất cả những nguyên liệu rất là quý.
Và sau này thì có rất nhiều các bác nông dân.
Các bác ấy đến mùa thu lượm.
Thì bác nhớ đến Savia.
Và hiểu rằng là cái giá trị mà mình đang mang lại cho cuộc sống.
Là những cái giá trị tuyệt vời nhất của thiên nhiên.
Lưu giữ lại của thiên nhiên.
Nên là các bác nông dân rất là ủng hộ.
Nhiệt tình để gửi đến cho Savia những cái túi nguyên liệu đó.
Chị mong muốn mang đến điều gì thông qua những hoạt động trải nghiệm từ Hoa lá cỏ khô ạ?
Trong tương lai thì mình mong muốn Savia được là một cái nơi.
Mình có thể gọi là một cái đồng quê Việt Nam thu nhỏ.
Tất cả những nguyên liệu của thiên nhiên Việt Nam.
Từ Bắc đến Trung đến Nam.
Sẽ được lưu giữ tại đây.
Và được thổi hồn.
Và mỗi một câu chuyện mà mình mang đến cho cuộc sống.
Mang đến cho cộng đồng.
Là được lưu giữ và thổi hồn cho tinh hoa cỏ lá của thiên nhiên Việt Nam.
Và những người bạn từ phương xa như trên bốn biển năm châu ấy.
Mọi người có ghé Savia.
Hay là có dừng chân ở.
Một tỉnh thành nào của trên đất nước Việt Nam.
Đều gặp được một mô hình nhỏ của Sabia.
Và sẽ hiểu rằng là tất cả những nguyên liệu, tất cả những tác phẩm ở đây.
Hoàn toàn đến từ thiên nhiên Việt Nam.
Và chỉ có duy nhất tại Việt Nam.
Chị Phương thân mến, khi mà tới với xưởng hoa Go Savia.
Thì Thu Hà cảm thấy rất là yêu thích.
Bởi một không gian rực rỡ màu sắc.
Cũng như là những vật dụng rất là xinh xắn.
Vậy thì ngay bây giờ Thu Hà cũng đang rất là mong muốn.
Có thể được trải nghiệm.
Chị Phương có thể hướng dẫn Thu Hà làm một tác phẩm đơn giản được không ạ?
Trong ngôi nhà của Savia.
Có hàng trăm loại nguyên liệu rất là đáng yêu và thân thiện.
Và trong đó có một loại nguyên liệu mà chị rất là thích.
Đó là bẹ ngô khô.
Thu Hà hãy chơi với bẹ ngô khô nhé.
Bẹ ngô, một nguyên liệu rất quen thuộc.
Trong cuộc sống của người dân Việt Nam.
Từ nông thôn cho đến thành thị.
Tuy nhiên, ít ai có thể ngờ rằng.
Thứ nguyên liệu thiên nhiên đồng quê gần gũi ấy.
Lại được những người nghệ sĩ nắm bắt và sáng tạo.
Chấp thêm cho chúng đôi cánh.
Để bay cùng những ý tưởng nghệ thuật.
Những bẹ ngô trước khi đến với những hoạt động trải nghiệm.
Đã được lưu giữ sự sống.
Bằng cách tẩy những vết ố mốc trên bề mặt.
Và nhuộm lên cho chúng chiếc áo.
Với nhiều sắc màu.
Từ màu thực phẩm an toàn cho người sử dụng.
Như vậy là Thu Hà vừa hoàn thiện.
Xong công đoạn cuối cùng trong tác.
Của mình dưới sự hướng dẫn của chị Trang Phương.
Và quý vị biết không?
Thu Hà cảm nhận rằng những kỹ thuật.
Để tạo nên một sản phẩm này cũng không quá khó.
Nhưng sẽ cần một chút sự kiên trì.
Và tỉ mỉ từ người thực hiện.
Và chị Trang Phương thân mến.
Không biết là chị đánh giá như thế nào?
Về tác phẩm đầu tay này của em ạ?
Đây là một tác phẩm nghệ thuật rất là xinh xắn.
Mà Thu Hà đã làm được.
Trong một quãng thời gian rất là ngắn.
Và điều tuyệt vời nhất là em đã dùng được đôi bàn tay của em.
Khéo là rất là khéo léo.
Để có thể tạo hình được những bông hoa.
Và decor vào trong một cái bánh xe xinh xắn như thế này.
Và với thời gian ngắn như thế này thì.
Với một tác phẩm xinh xắn như này.
Theo chị là đã rất là đáng khen rồi.
Tất nhiên là sau này chúng mình có thời gian.
Thu Hà ghé lại với Savia.
Và chúng ta sẽ có những cái thời gian tìm hiểu.
Về nguyên liệu của Savia sâu hơn.
Cũng như chúng ta có thể decor những tác phẩm nghệ thuật đẹp hơn.
Để em có thể trang trí nhà của mình.
Hoặc là làm một món quà tặng nào đó.
Cho người thân mà em yêu quý nhất.
Xin được cảm ơn những chia sẻ của chị Trang Phương trong ngày hôm nay.
Và hy vọng rằng là.
Xưởng hoa khô Sapia sẽ tiếp tục là một điểm đến.
Để có thể thu hút rất nhiều các bạn trẻ.
Để chúng ta có thể nuôi dưỡng đam mê.
Tưới mát tâm hồn mình.
Cũng như là tăng thêm tình yêu với cây cỏ hoa lá thiên nhiên.
Và Thu Hà hy vọng rằng là.
Trong khoảng thời gian tới, nếu như có thời gian.
Thu Hà sẽ tiếp tục được tới với cả xưởng hoa khô Savia.
Để có thêm thật nhiều những trải nghiệm thú vị nữa.
Mong muốn lan tỏa những giá trị nghệ thuật đến cộng đồng.
Xưởng hoa khô đã được ra đời.
Và thu hút rất nhiều những lứa tuổi khác nhau.
Đến tham gia trải nghiệm.
Đây được xem là điểm đến của mộng mơ và lãng mạn.
Cho những ai yêu thích loại hình nghệ thuật này.
Hôm nay, các bạn nhỏ trường mầm non Luna Baby.
Đã được đến với xưởng hoa khô trải nghiệm Savia.
Các con được thỏa thích chơi đùa với những nguyên liệu thiên nhiên.
Và tự tay làm nên những món quà nhỏ xinh.
Theo trí tưởng tượng bay bổng của mình.
Dường như các cô cậu bé rất thích thú với những bông hoa.
Vỏ quả khô rực rỡ sắc màu.
Những hoạt động trải nghiệm hấp dẫn này.
Không chỉ giúp các con có thêm nhiều niềm vui, tiếng cười.
Mà còn trang bị thêm cho các con nhiều kỹ năng sống cần thiết khác.
Các con được trải nghiệm tại xưởng.
Mà không những là các bạn ấy được tự mình.
Làm cho mình những cái tác phẩm nghệ thuật.
Và rèn luyện cái sự khéo léo của đôi bàn tay.
Cái trí sáng tạo.
Từ những vỏ hạt vừng, từ những cái bẹ ngô.
Và cũng mong muốn là đưa đến cho các bạn ấy.
Một cái tinh thần đó là biết bảo vệ môi trường.
Biết tận dụng những cái vật liệu từ thiên nhiên.
Tạo thành những cái tác phẩm nghệ thuật rất là đẹp.
Và mang về để tặng cho bố mẹ, ông bà.
Đó là những cái.
Món quà mà rất là ý nghĩa.
Mình nghĩ rằng là rất là ý nghĩa.
Đối với mọi người trong gia đình.
Không chỉ được chơi với những nguyên liệu thiên nhiên.
Như vỏ quả vừng, bẹ ngô khô.
Quả phi lao, quả thông, lá bồ đề.
Những ngọn cỏ dại.
Mà các bạn nhỏ còn được tìm hiểu và lắng nghe.
Những câu chuyện về thiên nhiên Việt Nam.
Từ đó giúp các con có thêm những hiểu biết.
Và thêm yêu quê hương đất nước mình.
Bên cạnh mang đến cho mọi người.
Một sân chơi trải nghiệm mới.
Giá trị mà xưởng hoa khô nghệ thuật mang lại.
Đó chính là việc tái chế một cách có trách nhiệm.
Với nguyên liệu của đồng quê Việt Nam.
Góp phần chung tay bảo vệ môi trường.
Bằng cách thổi hồn cho cỏ lá.
Tưởng chừng như không còn sức sống.
Để chúng trở thành những trải nghiệm tuyệt vời cho mọi người.
Mình mong muốn rằng là cái.
Cái xưởng trải nghiệm hoa khô Savia này.
Sẽ đến được với rất là nhiều những em.
với rất nhiều em bé tại các trường mầm non
Cũng như là các trường tiểu học hay trung học.
Bởi vì đây là một cái hoạt động trải nghiệm nghệ thuật.
Rất là độc đáo, mới lạ.
Không những tại Việt Nam.
Mà cũng sẽ mong muốn rằng.
Xưởng hoa khô Savia này.
Sẽ vươn ra ngoài khu vực nữa.
Sân chơi nghệ thuật mới từ xưởng hoa khô nghệ thuật.
Không chỉ là một hoạt động giáo dục ngoại khóa tuyệt vời.
Dành cho các bạn nhỏ.
Ở lứa tuổi mầm non.
Mà còn là điểm hẹn lý tưởng.
Cho tình cảm gia đình vào mỗi dịp cuối tuần.
Chị Lê Thanh mong muốn mang đến cho cô con gái.
Những trải nghiệm mới.
Từ những nguyên liệu thân thiện với môi trường.
Và hoa lá vỏ quả khô.
Để sáng tạo nên những món quà lưu niệm nhỏ xinh.
Như lọ hoa, tấm thiệp.
Chính là hoạt động trải nghiệm.
Mà hai mẹ con mong đợi từ rất lâu.
Đúng là bình thường mình cứ hối hả với công việc.
Cũng không có những cái lúc để ngồi cùng làm với con.
Để nhìn lại xem kỹ năng tay của con nó đến như nào.
Và tâm hồn của con nó thể hiện ra sao.
Khi con dùng màu sắc.
Khi con dùng những cái chất liệu, cái.
Hình dáng để con tạo khối.
Mình cảm nhận được, mình hiểu được đứa con của mình.
Qua một cái buổi ngồi với con như thế này.
Xưởng hoa khô đang làm cho mọi người chậm lại.
Tinh tế hơn.
Và có hướng đến những cái giá trị nhân văn hơn.
Và tự nhiên sẽ yêu thiên nhiên.
Yêu cuộc sống thật sự hơn.
Mình mong rằng là tất cả các trường học.
Các con học sinh hàng ngày tiếp xúc với những điều này.
Hoạt động của con với những cái.
Đưa cái hoạt động này vào trong hoạt động hàng ngày của con.
Để nuôi dưỡng tâm hồn của con.
Cũng như là rèn kỹ năng.
Mà thậm chí là một cái gọi như là.
Tính tỉ mỉ chỉn chu của các con. Hôm nay con đến đây để làm một bức thiệp hoa và con muốn gửi đến tặng bà của con. Bức thiệp đó con làm.
để không bỏ lỡ những video hấp dẫn